Nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar U Win Myint, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn cấp cao chính phủ nước ta vừa có chuyến thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Myanmar từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 12 năm 2019.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trích lược một số nội dung nổi bật của tuyên bố chung về củng cố quan hệ đối tác hợp tác toàn diện giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Cộng hòa Liên bang Myanmar. Trong chuyến thăm, các lãnh đạo bày tỏ hết sức coi trọng quan hệ hữu nghị lâu đời và bền chặt giữa hai.